các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ông Tập Cận Bình nói trong sự kiện ở Bắc Kinh, một số vận động viên nước ngoài nói với chúng tôi rằng nếu có huy chương vàng về ứng phó với dịch bệnh, nó nên được trao cho Trung Quốc.
Tờ Nhân dân Nhật báo ngày 8 tháng 4 có bài viết khẳng định Zero Covid vẫn là lựa chọn tốt nhất với Trung Quốc.
Trung Quốc có ca COVID-19 đầu tiên được phát hiện ở thành phố Vũ Hán vào cuối năm 2019.
Trung Quốc hiện là một trong những nơi cuối cùng trên thế giới theo cách tiếp cận Zero Covid để ứng phó với đại dịch.
Theo các chỉ số độc lập do tập đoàn truyền thông Trung Quốc Caixin công bố, đợt bùng phát COVID-19 đang có tác động ngày càng nghiêm trọng.
Với sản lượng nhà máy của Trung Quốc trong tháng 3 năm nay giảm xuống mức thấp nhất trong vòng 2 năm.
Các nhà nghiên cứu cảnh báo Trung Quốc có thể trải qua đợt bùng phát khổng lồ, áp đảo hệ thống y tế nếu đột ngột nới lỏng các hạn chế.
Tuy nhiên, giám đốc khu vực Tây Thái Bình Dương của Tổ chức Y tế Thế giới WHO Takeshi Kasai cảnh báo ngày 7 tháng 4, chi phí về con người.
Và xã hội của việc phong tỏa là đáng kể.
Cho đến tháng 3 năm 2022, Trung Quốc đã kiểm soát số ca COVID-19 trong nước ở mức thấp với phong tỏa cục bộ.
Xét nghiệm hàng loạt và các hạn chế nghiêm ngặt với đi lại quốc tế.
Tuy nhiên, Trung Quốc ghi nhận hàng nghìn ca COVID-19 hàng ngày trong những tuần gần đây, với Thượng Hải đang là tâm dịch.